Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 cho biết.
Ba bệnh nhân thuộc công ty Trường Sinh mắc COVID-19 được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam đã được công bố khỏi bệnh.
Cả ba bệnh nhân mắc COVID-19 đều là nhân viên công ty Trường Sinh, đơn vị chuyên cung cấp nước sôi suất ăn cho bệnh viện Bạch Mai.
Ba bệnh nhân này đều trong đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 1 Hà Nội xuống cơ sở 2 ở Hà Nam làm việc.
Sau khi xác nhận dương tính với SARS-CoV-2 đã được đưa về cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Hà Nam và lấy mẫu xét nghiệm.
lúc vào đây là tầm năm tháng và khi vào thì em cũng thấy người rất bình thường thôi không sốt không ho không gì cả
Bộ Y tế là tiêu chuẩn bệnh nhân ra viện thì hôm nay là chúng tôi đã tiến hành là cho bệnh nhân xuất viện để về địa phương và tiếp tục cách ly theo cái quy định của Bộ Y tế. Em có thai là lúc vào đây là tầm 5 tháng. Vâng, và khi vào thì em cũng thấy người rất bình thường thôi, không sốt, không ho, không gì cả. Vâng, nên là các bác đã ngày nào cũng vậy hỏi han để chăm sóc cho em tận tình, đến nay em đã được ra, em cảm ơn rất nhiều.
Đến ngày 11 tháng 4, cả ba bệnh nhân đều có kết quả âm tính lần hai.
Đến ngày 14 tháng 4, kết quả xét nghiệm lần 3.
Cả ba bệnh nhân đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Sau khi ra viện trở về địa phương, các bệnh nhân tiếp tục thực hiện cách ly và theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Như vậy, tính đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Hà Nam không còn trường hợp nào nhiễm COVID-19.